Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường phối hợp triển khai hiệu quả.
Đề án phòng chống khai thác cát trái phép trên vùng biển Cần Giờ và vùng giáp ranh với các tỉnh.
Báo cáo những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện và đề xuất phương án xử lý kịp thời.
Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu Sở Tư pháp góp ý trong quá trình xây dựng dự thảo luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính theo hướng mở rộng các lĩnh vực được sử dụng phương tiện.
Thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ để phát hiện vi phạm hành chính, trong đó có lĩnh vực khai thác khoáng sản.
Sở Tài nguyên và Môi trường góp ý kiến trong xây dựng dự thảo nghị định sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Nghị định số 33 năm 2017 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực tài nguyên nước và khoáng sản.
Thời gian qua, nhiều vụ khai thác vận chuyển cát trái phép trên vùng biển Cần Giờ đã được phát hiện kịp thời.
Nhưng khó xử lý dứt điểm do hành lang pháp lý chưa đồng bộ, ảnh hưởng hiệu quả ngăn chặn nạn cát tặc.
Từ năm 2015 đến năm 2018, ngành chức năng tp Hcm đã bắt và xử lý 151 trường hợp khai thác, vận chuyển cát trái phép.
Riêng năm 2019, phát hiện bắt giữ hơn 25 vụ vi phạm.